trung úy vũ văn nam chỉ là một trong hàng trăm cán bộ chiến sĩ trung đoàn cảnh sát bảo vệ mục tiêu chính trị kinh tế văn hóa xã hội khoa học kỹ thuật tích cực tham gia phong trào hiến máu
chỉ tính riêng trong dịp này trung đoàn huy động được gần hai trăm linh đơn vị máu các nhóm để bổ sung vào kho dự trữ máu của viện huyết học truyền máu trung ương

Đó cũng chính là suy nghĩ, là mong muốn của mỗi cán bộ chiến sĩ công an luôn nỗ lực cố gắng, dù là nhiệm.
Hay những hoạt động vì cộng đồng đều muốn góp sức mình, xung kích tiên phong bằng những việc làm ý nghĩa, tất cả vì nhân dân phục vụ.
Cũng trong sáng nay, tại trụ sở Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trung đoàn Cảnh sát bảo vệ mục tiêu chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội, khoa học kỹ thuật đã trao số tiền 35 triệu đồng ủng hộ tới quỹ phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thông qua đó thể hiện trách nhiệm, sự sẻ chia, tinh thần nhân văn, nhân đạo sâu sắc và sự đồng hành của lực lượng công an nhân dân.
Trong việc động viên, tiếp sức, hỗ trợ kịp thời cho các lực lượng nơi tuyến đầu phòng chống dịch COVID-19.
Lực lượng công an nhân dân vừa chiến đấu, vừa xây dựng, đảm bảo an ninh chính trị, vừa tích cực chi viện cho miền Nam.
Theo tiếng gọi thiêng liêng của Tổ quốc.
Gần 40 năm đã trôi qua, có người còn, người mất, nhưng ký ức thời chiến vẫn mãi làm xúc động trái tim hàng triệu người.
Trở thành di vật lịch sử, minh chứng cho một thời hào hùng, vẻ vang của dân tộc.
Và câu chuyện của người chiến sĩ trinh sát Hồ Thanh Can là minh chứng lịch sử của những năm tháng hào hùng đó.
Anh Can thương yêu, em biết rằng tới giờ phút cuối cùng này.
Người cha kính yêu và người chị thương nhớ của chúng ta không còn nữa. Thật là vô cùng.
không còn nữa thật là vô cùng đau đớn và thương xót cho gia đình chúng ta
Nhưng còn bao nhiêu chiến sĩ và đồng bào đã ngã xuống.
Nên em tự thấy rằng gia đình mình đã có phần nào đóng góp cho sự nghiệp cách mạng trong công cuộc chống Mỹ cứu nước.
Đó là những dòng thư bà Thanh viết gửi người chồng, Đại tá Hồ Thanh Can, tháng 2 năm 1973.
Khi ông đang hoạt động công tác tại chiến trường miền Nam.
Sau khi người cha, người chị và hai người con thơ dại của ông bà bị ném bom trong chiến dịch Điện Biên Phủ trên không tại Hà Nội. Khi mà các em nó mất ấy, thì Bộ trưởng Trần Quốc Hoàn.
Đã điện vào hai cái điện.

nó rùng liên lạc vô thiên điện nó đã báo tôi biết là trong hai con của anh có đứa bị chết
Chí Tường Bình Thuận, nó dùng liên lạc vô tuyến điện, nó đã báo tôi biết là trong hai đứa con của anh có đứa bị chết. Tôi cũng ngất xỉu luôn.
Với ông Can, những bức thư của bà luôn là nguồn động viên lớn nhất giúp ông vượt qua những đau thương mất mát để hoàn thành nhiệm vụ.
Đó là từ năm 1969, ông được điều động từ Phó phòng thông tin chống gián điệp biệt kích.
Về phụ trách đơn vị chi viện vào miền Nam gồm 33 đồng chí.
Ông cùng đồng đội đã góp phần lập nên nhiều chiến công to lớn của lực lượng công an.
Vào đấy thì tôi lại được bổ sung vào cái R34, tức là mật danh của cái đơn vị thông tin liên lạc của An ninh Trung ương Cục.
Nhất là 100 bộ tài liệu quy ước, muốn cái gì thì gì phải mang bằng được để vào chi viện vào Nam.
Còn 30 bộ máy JRC9 máy cực nhanh ấy, thì đã báo cáo bộ trưởng rồi.
Bộ trưởng cho phép gửi vào cảng Sihanoukville thì mang đi không đủ, không thể nào mang được.
Ngày đó vợ Bắc chồng Nam.
Những lá thư bà Thanh viết cho ông luôn là những lời động viên, an ủi để ông yên tâm hoạt động công tác.
Bao nhiêu khó khăn, nỗi đau mất con, bà đều cố gắng quên đi, không nhắc tới.
Chỉ mong làm sao chiến thắng trở về mà kể cả đồng đội mà hoàn thành nhiệm vụ tốt trong cái chiến trường miền Nam.
Chứ không phải là lúc nào cũng ngong ngóng để chồng về đâu.
Mà ở nhà mình là hậu phương để cho chồng là ở nơi tiền tuyến.
Tức là làm sao hoàn thành tốt cái nhiệm vụ của người chồng của mình, và mình là người vợ phải gương mẫu trong mọi mặt.
Trong cuốn Những ngày ở chiến trường tập 2 là hồi ký của những chiến sĩ công an chi viện cho chiến trường miền Nam.
Ông đã có những bài viết như Tiếng gọi vào Nam sục sôi đánh Mỹ.
Đó là những ký ức trong quá trình hành quân gian khổ, cùng những ngày tháng chiến tranh ác liệt nhất.
Ông cùng đồng đội đã phục vụ kịp thời tin tức khi biết địch sẽ đánh phá.
Mở cuộc càn quét hoặc cho máy bay oanh kích nơi này nơi khác để kịp thời sơ tán, tránh được thương vong tổn thất.
trong cuốn những ngày ở chiến trường tập hai là hồi ký của những chiến sĩ công an chi viện cho chiến trường miền nam
đồng đội đã phục vụ kịp thời tin tức khi biết định sẽ đánh phá tránh được thương phong tổn thất
trong cuốn những ngày ở chiến trường tập hai là hồi ký của những chiến sĩ công an chi viện cho chiến trường miền nam

trong cuốn những ngày ở chiến trường tập hai là hồi ký của những chiến sĩ công an chi viện cho chiến trường miền nam
đồng đội đã phục vụ kịp thời tin tức khi biết định sẽ đánh phá tránh được thương phong tổn thất

trong cuốn những ngày ở chiến trường tập hai là hồi ký của những chiến sĩ công an chi viện cho chiến trường miền nam
đồng đội đã phục vụ kịp thời tin tức khi biết định sẽ đánh phá tránh được thương phong tổn thất
trong cuốn những ngày ở chiến trường tập hai là hồi ký của những chiến sĩ công an chi viện cho chiến trường miền nam
đồng đội đã phục vụ kịp thời tin tức khi biết định sẽ đánh phá tránh được thương phong tổn thất
trong cuốn những ngày ở chiến trường tập hai là hồi ký của những chiến sĩ công an chi viện cho chiến trường miền nam

trong cuốn những ngày ở chiến trường tập hai là hồi ký của những chiến sĩ công an chi viện cho chiến trường miền nam
đồng đội đã phục vụ kịp thời tin tức khi biết định sẽ đánh phá tránh được thương phong tổn thất
trong cuốn những ngày ở chiến trường tập hai là hồi ký của những chiến sĩ công an chi viện cho chiến trường miền nam
Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao Ngô Toàn Thắng nêu rõ. Cái chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Ngoại giao đang phối hợp với các cơ quan chức năng của Việt Nam và cơ quan đại diện ở nước ngoài, trong đó lên kế hoạch và sẽ sớm đưa số công dân Việt Nam về nước trong những ngày tới đây. Và tuy nhiên đã nói ở trên, nó phải phù hợp với cái năng lực và điều kiện cách ly của các địa phương ở trong nước. Các cơ quan đại diện sẽ có thông báo chính thức tới công dân về hình thức tổ chức chuyến bay.
Việc bán vé máy bay, thời điểm có chuyến bay và các thông tin liên quan khác sau khi chính phủ cấp phép cho các chuyến bay.
Liên quan tới công hàm của Trung Quốc gửi Tổng thư ký Liên Hợp Quốc về hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao Ngô Toàn Thắng khẳng định.
Việt Nam gửi công hàm tại Liên Hợp Quốc là việc làm bình thường để thể hiện lập trường và bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của Việt Nam. Đối với việc tổ chức phóng viên không.

Với dụng ý xấu. Việc tổ chức Phóng viên Không Biên giới tự cho phép xếp hạng tự do báo chí của một quốc gia.

Trúc này không có độ tin cậy và sức thuyết phục. Cũng tại buổi họp báo, Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao đã thông báo về hoạt động của lãnh đạo Đảng và Nhà nước trong thời gian tới.
Và ngày hôm nay, trang Forbes.com ở Mỹ đã đăng bài viết của chuyên gia Mark Trevor.
Trong đó dẫn kết quả thăm dò dư luận mới nhất của hãng YouGov cho thấy Việt Nam đứng đầu danh sách các quốc gia có đông đảo người dân.
Ủng hộ cách ứng phó của chính phủ đối với dịch COVID-19.
Theo kết quả thăm dò của YouGov đối với 26 quốc gia, 95% số người dân Việt Nam cho rằng.
Chính phủ Việt Nam đang xử lý đại dịch COVID-19 rất tốt hoặc tương đối tốt.
Chuyên gia Travers nhận định nếu xét đến tình hình thực tế, Việt Nam vẫn có thể dẫn đầu danh sách này.
Ông dẫn chứng rằng, mặc dù có dân số 95 triệu người và gần với nguồn khởi phát dịch bệnh là Trung Quốc.
Song cho đến nay, Việt Nam vẫn chưa ghi nhận trường hợp tử vong nào do COVID-19.
Các quốc gia khác được người dân đánh giá là xử lý khủng hoảng tốt bao gồm.
Ấn Độ, Australia, Đan Mạch, Na Uy, Canada và Phần Lan, Tây Ban Nha, Pháp và Nhật Bản.
Là ba quốc gia ghi nhận tỷ lệ ủng hộ của người dân thấp nhất, chưa đến.